vùng biển từ bình thuận đến cà mau tiếp tục có mưa rông kèm lốc xoáy gió giật mạnh sóng biển cao hai ba mét
vì vậy việc ra khơi đánh bắt ở các khu vực biển này vẫn chưa thực sự thuận lợi
sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Trong khi đó, ở khu vực Bắc và Nam Biển Đông, trong đó có vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
vùng biển của huyện đảo hoàng sa và vùng biển của huyện đảo trường sa